Trong đợt mưa kéo dài vừa qua, vùng rốn lũ của huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam bị chìm sâu trong nước lũ.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân huyện, mưa đã làm cho 3 người chết, hơn 60 người bị thương.
Khoảng 26.000 ngôi nhà, tài sản và hàng nghìn hecta rau màu bị thiệt hại với số tiền gần 60 tỷ đồng.
Nhiều cánh đồng chuyên canh rau màu của huyện bị lũ tàn phá nặng nề.
Khiến cuộc sống sản xuất của người dân nơi đây gặp rất nhiều khó khăn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Đây là cánh đồng bào tròn thuộc xã Đại An, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Là nơi cung cấp lượng rau màu khá lớn cho huyện Đại Lộc và một phần thị trường Đà Nẵng.
Đợt mưa lũ lớn kéo dài vừa qua đã làm cho cánh đồng rau màu này ngập chìm trong nước gần 2 mét.

Sau khi lũ rút, nông dân huyện Đại Lộc đã ra đồng dọn dẹp.
Chặt bỏ cây trồng bị chết và lên luống trồng lại vụ rau khác để tăng thu nhập, ổn định đời sống sau lũ.
Riêng về cái cây con giống thì đến nay là cái vừa rồi người ta đã sản xuất.
Thì đến nay là khi mất cái lứa cây trồng này thì người ta tiếp tục là người ta phải là ương giống cây trồng trở lại.
Để rồi phục vụ cho cái mùa vụ sắp đến.
Hiện nay thì về phía huyện thì chúng tôi cũng tiếp cận với các công ty.
Đề nghị là giới thiệu một số sản phẩm mà cây trồng có giá trị chất lượng cao cũng như năng suất cao.
Để cho bà con có vùng rau người ta tiếp cận về mặt giống.
Trong những ngày qua, sau khi nước rút, ngoài việc dọn dẹp nhà cửa, đường xá.
Bà con nông dân ở làng rau Bàu Tròn và các địa phương ở vùng rốn lũ huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Đã khẩn trương ra đồng thu dọn rau màu bị ngã đổ, bón phân cho diện tích cây trồng còn lại.
Đồng thời tranh thủ trời nắng làm đất để trồng lại vụ rau màu khác.
Chuẩn bị cung cấp cho thị trường trong dịp Tết.